Trong cuộc họp sáng nay của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam với Ban Phát triển chương trình Giáo dục Phổ thông, Bộ Giáo dục và Đào tạo về dự thảo chương trình giáo dục phổ thông tổng thể.
Ngoài những nội dung đã được nhất trí, thì các ý kiến băn khoăn về thời lượng học tập, thời lượng của một số môn học và vấn đề dạy học tích hợp.
Phân hóa trong chương trình sách giáo khoa mới đã được thảo luận để tìm ra sự thống nhất trong quan điểm.
Dự thảo chương trình giáo dục phổ thông tổng thể đã được xin ý kiến rộng rãi, công khai từ năm 2015 và được Ban chỉ đạo đổi mới chương trình.
Sách giáo khoa giáo dục phổ thông thông qua ngày 27 tháng 7 năm 2017.
Chương trình giáo dục phổ thông bao gồm chương trình tổng thể, khung chương trình, các chương trình môn học và hoạt động giáo dục.
Đến thời điểm này, hầu hết các ý kiến đều nhất trí về cơ bản và cho rằng dự thảo chương trình giáo dục phổ thông tổng thể.
Thể hiện đầy đủ mục tiêu và yêu cầu đổi mới chương trình, sách giáo.
Khoa giáo dục phổ thông tại nghị quyết 88.
Tại cuộc họp, nhiều chuyên gia đã góp ý với Bộ Giáo dục và Đào tạo về một số điều còn băn khoăn trong các chương trình môn học.
Và hai môn học có nội dung tích hợp ở cấp trung học cơ sở.